Với hành vi mua bán vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng, hai đối tượng là Phạm Phước Tấn.
Chú tỉnh Tiền Giang và Đặng Minh Khang, chú tỉnh Long An vừa bị công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai lập hồ sơ xử lý.
Vào chiều tối ngày 20 tháng 4, tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai trên đường tuần tra.
Đã phát hiện xe taxi do tài xế Thái Thành Hùng chở theo hai đối tượng là Phạm Phước Tấn và Đặng Minh Khang.
Tiến hành kiểm tra hành chính, lực lượng chức năng phát hiện trong túi xách của Khang có hai khẩu súng loại rulo.
Và một hộp đạn có 81 viên.
Tại cơ quan công an, Khang khai nhận mua hai khẩu súng trên mạng xã hội với giá 10 triệu đồng.
Chiều ngày 20 tháng 4, Khang rủ Tấn thuê xe taxi từ thành phố Tân An, tỉnh Long An xuống thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai để giao súng cho khách thì bị phát hiện bắt giữ.